Đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam do Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân dẫn đầu đã đến thủ đô Astana.
Bắt đầu thăm chính thức Cộng hòa Kazakhstan theo lời mời của Chủ tịch Thượng viện Kassym Jomart Tokayev và Chủ tịch Hạ viện Nurlan Nigmatulin.
Ra sân bay đón Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam có Phó Chủ tịch Hạ viện Kazakhstan.
Bieko Vladimir Karpovic và Đại sứ Việt Nam tại Cộng hòa Kazakhstan Đoàn Thị Xuân Hiền cùng cán bộ Đại sứ quán Việt Nam tại Kazakhstan.
Đây là lần đầu tiên Chủ tịch Quốc hội nước ta thăm chính thức Cộng hòa Kazakhstan, chuyến thăm đặc biệt có ý nghĩa.
Đúng vào dịp hai nước kỷ niệm 25 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao.
Chuyến thăm chính thức của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân sẽ góp phần tiếp tục củng cố, phát triển mối quan hệ hữu nghị truyền thống.
Giữa Việt Nam với Kazakhstan cũng như tiếp tục củng cố.
Tăng cường hơn nữa quan hệ hợp tác giữa hai quốc hội Việt Nam với Nghị viện Kazakhstan.
Trong 25 năm qua, hai nước đã cùng hợp tác trên nhiều lĩnh vực và luôn dành cho nhau sự ủng hộ đối với sự nghiệp xây dựng và phát triển.
Tại mỗi nước theo tinh thần lãnh đạo cấp cao hai nước đã thống nhất.